Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Bàn Duy Việt sinh năm 2006, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Bàn Duy Việt là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp chiếc điện thoại di động gần 3 triệu đồng.
Để trong hộp giấy từ nhân viên giao hàng tiết kiệm. Khi mang hàng đến thôn Làng Trưng.
Xã Sơn Hải, huyện Bảo Thắng vào chiều tối ngày 15 tháng 7.
Bước đầu Việt khai nhận do muốn có điện thoại mới để dùng mà lại không có tiền mua.
Cho nên Việt đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Sau đó Việt lên trang web đặt mua một chiếc điện thoại iPhone với giá 2.850.000 đồng.
Rồi hẹn giao hàng tới khu vực hẻo lánh tại thôn Làng Trưng, xã Sơn Hải.
Lợi dụng sơ hở trong lúc kiểm tra điện thoại, Việt đã cầm điện thoại và chạy trốn.